Một vụ ngộ độc tập thể đã xảy ra tại trường tiểu học Phú Lương, xã Phú Lương, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Vào khoảng 14 h ngày 16 tháng.
28 em học sinh đang học tại điểm trường thôn Phú Sơn có dấu hiệu bị đau bụng, buồn nôn.
Nghi do ngộ độc thực phẩm, phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, các thầy cô giáo trường tiểu học Phú Lương đã cùng phụ huynh đưa các em đi cấp cứu.
Trong đó 20 em được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Kim Xuyên.
Còn 8 em đang được theo dõi tại trạm y tế xã Phú Lương. Sau khi các cháu đến viện thì chúng tôi đã sàng lọc, kiểm tra tất cả các cháu và phân loại mức độ các cháu là ngộ độc nặng, nhẹ để có cái hướng điều trị. Đa số các cháu sẽ được truyền dịch.
Và xử lý một số các triệu chứng. Vào thời điểm trước khi xảy ra hiện tượng đau bụng, buồn nôn.
Tám cháu được hai người đi ô tô tới gần điểm trường thôn Phú Sơn và phân phát quà cho các cháu.
Sau khi ăn được khoảng một tiếng.
Các cháu đều có chung biểu hiện đau bụng. Các cháu thì ở nhà là ăn cơm no bình thường, xong là đi học. Thì vào trong lớp thì có xe ô tô đến là đưa quà cho các cháu ăn. Thì các cháu sau khi các cháu ăn vào thì là bị đau bụng và.
Đau đầu, buồn nôn. Nó là đậu tương rang giòn với lại xoài, quả xoài và xoài xanh với lại chấm bột canh. Đến sáng ngày 17 tháng 5, có 8 cháu theo dõi tại trạm y tế xã Phú Lương đã bình phục và được về nhà nghỉ ngơi.
Còn 20 cháu theo dõi tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Kim Xuyên cũng đã khá hơn trước.
Đến thời điểm này thì hiện tại là còn một cháu sốt nhẹ, hai cháu là đau bụng và hai cháu là đi ngoài phân lỏng.
Còn 15 cháu thì tương đối là ổn định.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Chính quyền xã Phú Lương đã tạm giữ chiếc xe tải bán hàng nói trên và bàn giao lại cho công an huyện Sơn Dương điều tra làm rõ.
Vụ ngộ độc trên gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhất là những thực phẩm không rõ nguồn gốc đang được bày bán tràn lan xung quanh các trường học.